các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vào thời điểm cuối năm. Nội dung này sẽ có trong mục tiêu điểm ngày hôm nay. Còn ngay sau đây sẽ là thông tin về tình hình cháy nổ xảy ra trên cả nước trong tuần qua. Rạng sáng ngày 19 tháng 12 trên địa bàn huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ đã xảy ra vụ hỏa hoạn khiến hai trẻ em bị ngạt khói dẫn đến tử vong.
Thời điểm này, ngọn lửa bốc lên từ căn nhà cũng là cửa hàng kinh doanh mặt hàng điện gia dụng ở trung tâm xã Trường Long, huyện Phong Điền.
Ngọn lửa sau đó bùng lên dữ dội kèm theo nhiều tiếng nổ.
Vợ chồng chủ nhà đã thức dậy và tìm cách cứu hai con nhỏ, bé trai 11 tuổi và bé gái 8 tuổi ngủ trong phòng.
Nhưng do cửa khóa trái, ngọn lửa quá lớn nên không thành công. Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Đã huy động 6 xe chữa cháy chuyên dụng cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường tổ chức dập lửa.
Khi ngọn lửa được khống chế, lực lượng chức năng đưa được hai nạn nhân ra ngoài nhưng các bé đã tử vong.
Vụ cháy cũng thiêu dụi cửa hàng kinh doanh, ước tính thiệt hại hàng tỷ đồng.
Khoảng 18 h ngày 15 tháng 2 xảy ra vụ cháy tại kho chứa hàng liền kề nằm trong khu dân cư ở đường số 6, xã Ba Điểm, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh, khiến nhiều người dân hoảng loạn.
Khi phát hiện ngọn lửa kèm khói lớn, người dân hô hoán dùng bình chữa cháy nhưng bất thành.
Chỉ sau ít phút, ngọn lửa bao trùm toàn bộ nhà kho, khói đen bốc lên cao hàng chục mét, tỏa ra khu dân cư.
Lực lượng chữa cháy khu vực đã khẩn trương có mặt triển khai phá cửa và chia nhiều hướng tiếp cận đám cháy.
Sau gần 1 giờ tổ chức chữa cháy, ngọn lửa đã được dập tắt.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người, song đã làm phần mái tôn đổ sập và thiêu rụi nhiều tài sản bên trong.
Tại Đồng Nai, vào trưa ngày 19 tháng 12, bé Lê Kim Tuyền, 5 tuổi, khi đi chơi cùng chị gái.
Đã bị ngã xuống một hố cọc ép bê tông tại một công trường ở huyện Nhơn Trạch.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Đã điều hai xe chuyên dụng cùng 14 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường tổ chức cứu nạn.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng xác định bé gái 5 tuổi mắc kẹt bên trong hố cọc ép bê tông.
Có độ sâu gần 15 mét, miệng hố có đường kính khoảng 40 cm.
Sau gần 20 phút bằng các biện pháp nghiệp vụ như trấn an tinh thần, sử dụng các thiết bị cứu nạn.
Cứu hộ chuyên dùng, lực lượng chức năng đã đưa được bé lên mặt đất an toàn.
Đồng thời tiến hành sơ cấp cứu cho bé và đưa đến cơ sở y tế theo dõi.
Những năm qua, hoạt động sản xuất ở các làng nghề đã góp phần giải quyết việc làm.
tăng thu nhập nâng cao năng lượng nâng cao năng lượng nâng cao năng lượng
Vật chất cho người dân các huyện ngoại thành Hà Nội.
Thế nhưng trước sự phát triển của các làng nghề, đặc biệt là các làng nghề sản xuất mộc.
Tái chế phế liệu nhựa, sản xuất chăn ga gối đệm, tái chế bông vải sợi.
Đang tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy nổ cao, nhất là thời điểm cuối năm.
Khi lượng sản xuất hàng hóa lớn và thời tiết hanh khô.
Trước thực trạng này, lực lượng công an cơ sở đang đẩy mạnh công tác kiểm tra.
Tuyên truyền nhắc nhở các chủ cơ sở trong công tác đảm bảo an toàn cháy nổ.
Đây là một buổi kiểm tra tuyên truyền về công tác đảm bảo an toàn cháy nổ.
Của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy huyện Thường Tín và công an xã Tiền Phong.
Bằng mắt thường cũng dễ dàng nhận thấy những nguy cơ cháy nổ.
Tại làng nghề sản xuất chăn ga gối này là rất lớn. Xã Tiền Phong là xã có hai làng nghề.
Truyền thống, một là nghề chăn ga, sản xuất chăn ga gối đệm.
Hai là nghề mộc và điêu khắc con giống.
Nhất là loại hình kinh doanh sản xuất chủ yếu ở địa phương.
Là chủ yếu là hộ gia đình kinh doanh sản xuất kết hợp với nhà ở.
Đặc điểm của loại hình này thì thường là do người dân xây dựng cơ sở là tự do tự phát và không có quy hoạch.
Hai nữa là về các việc xây dựng này thì thường xây dựng theo nhà ống và không có lối thoát hiểm.
Thứ hai nghĩa là thực tế thì các hộ kinh doanh thì thường là sản xuất.
kinh doanh xây dựng theo nhà ống và không có lối phát hiện
Nhưng các hộ thường thường là tận dụng tối đa mặt sàn.
Cũng như không gian của nhà ở để sử dụng vào việc mà chứa hàng hóa.
Cụm công nghiệp làng nghề xã Tiền Phong được xác định có đông lao động.
Cơ sở sản xuất đa dạng ngành nghề.
Đồng thời có tới gần 200 hộ làm nghề sản xuất chăn ga gối đệm.
Mặt hàng có nguy cơ cháy cao.
Đặc biệt, hiện đang trong thời gian chuẩn bị sản phẩm phục vụ cuối năm.
Chủ cơ sở và người lao động có tâm lý tập trung sản xuất cho kịp tiến độ.
Mà không quan tâm đến các yếu tố an toàn cháy nổ.
Thời gian gần đây, sự chủ động trong công tác tuyên truyền.
Kiểm tra xử phạt doanh nghiệp, cơ sở sản xuất chăn ga gối đệm.
Đã tạo sự chuyển biến mạnh mẽ đối với ý thức phòng ngừa cháy nổ của người dân.
Cái mặt hàng của cơ sở mình thì gần như là toàn bộ các loại mặt hàng bông vải sợi.
Như này là cũng là một trong các cái thành phần rất là dễ cháy.
Về mặt cơ sở.
Tôi cũng rất là quan tâm đến các cái việc để phòng cháy chữa cháy.
Và cũng chỉ bảo hướng dẫn cho người nhà và công nhân của mình. Vâng.
Đây là một trong số ít những cơ sở tại làng nghề Tiền Phong.
Đã có nhận thức rõ về những nguy cơ cháy nổ với cơ sở mình.
Đặc biệt có nguyên nhân liên quan đến hệ thống điện.
Và chính vì vậy chủ cơ sở đã có ý thức trong việc đầu tư hệ thống điện đạt tiêu chuẩn.
Tuy nhiên thì không phải cơ sở nào cũng nhận thức được như vậy.
Đề nghị anh thứ nhất là dây điện của anh là anh phải để trong tất cả trong ven.
Và bảng điện anh phải để trong hộp sắt. Không, ở dưới nhà này.
Tổng dưới nhà là đường máy này là của sắt ấy.
Nhưng mà đây là không cho sắt là không được.
Nói anh biết là tất cả những cái vật liệu của anh hiện bây giờ.
Công tác cuối năm là rất là nhiều.
Toàn là bông vải sợi rất dễ cháy.
Đấy, mà cái nguồn để sinh ra những.

Nên đề nghị anh là anh phải để ý tất cả hệ thống điện.
Ông tự nhận thấy là nếu mà để như này thì những nguy cơ cháy nổ sẽ như thế nào? Sự.
Nếu sự cố nó sẽ nổ thì nó sẽ dễ bùng phát.
Nghe sự cảnh của phòng cháy chữa cháy của công an huyện.
Thì tôi sẽ cố gắng khắc phục ngay.
Vâng, và đây là chính là một trong những cơ sở mà còn có sự tồn tại.
Và chưa đảm bảo an toàn về hệ thống điện.
Và đã được lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy nhắc nhở.
Và cần sớm có phương án khắc phục với những hệ thống như thế này.
Xác định địa bàn huyện Thường Tín có nhiều cơ sở sản xuất.
Nằm trong cụm công nghiệp, làng nghề và xen kẽ trong khu dân cư.
Luôn tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ.
Đặc biệt vào thời điểm cuối năm, thời tiết hành khô.
Và nhu cầu sản xuất tăng cao nên nguy cơ cháy nổ càng lớn.
Do đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an huyện Thường Tín.
Đã chủ động đến từng ngõ, gõ từng nhà, ra soát, chỉ rõ tồn tại.
Đưa ra giải pháp phòng tránh.
Công tác làng nghề là một trong những công tác mà rất là quan trọng.
Chúng tôi rất chú trọng.
Tiếp tục thực hiện kế hoạch kiểm tra mùa hanh khô Tết Nguyên đán.
Quý Mão năm 2023.
Với nội dung là ra từng nhà, đến từng ngõ, chỉ từng việc.
Và nhắc nhở trực tiếp, tuyên truyền cho bà con nhân dân.
Thực hiện tốt công tác phòng ngừa.
Trang bị các phương tiện tại chỗ như bình chữa cháy, máy bơm chữa cháy.
Và nhắc nhở các bà con những các tồn tại, ví dụ như là hệ thống điện.
Là sắp xếp các vật tư hàng hóa vẫn đảm bảo an toàn phòng cháy cháy.
Đây là lối đi của một hộ kinh doanh sản xuất thú nhồi bông.
Tại làng nghề Tam Hiệp, huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội.
Lúc bình thường đã khó khăn như thế này.
Thì lúc hỏa hoạn, không biết những công nhân làm việc trên tầng 2.
Họ sẽ thoát nạn như thế nào khi mà chỉ có một lối ra duy nhất?
Còn hàng hóa thì bủa vây tứ bề.
Vì hàng nhu cầu dịp Tết tăng nhiều.
Nên là em phải chuẩn bị sẵn gấp 4.

sưởng đi thuê nên là không thể dùng được cái vật nhiều đắt tiền nữa
Tại vì với cả cũng không biết là chủ khi nào họ cần sử dụng lại.
Thì họ có thể đòi bất cứ lúc nào.
Thì mình sẽ tiền tháo dỡ ra.
Mình phải đầu tư ra tiền hàng.
Thứ rồi đã đầu tư hết rồi.
Nên là chỉ dám đầu tư vào cái một ít thôi.
Cái ý là cái gì hả em?
Thiết bị điện đóm các thứ ạ.
Thế còn về phòng cháy chữa cháy?
Bình chữa cháy thì.
Đây là đặc điểm rất dễ nhận thấy ở các hộ kinh doanh nhỏ lẻ ở các làng nghề.
Khu nhà ở kết hợp nhà xưởng vô cùng tạm bợ.
Khung sắt, vách và trần đều làm bằng gỗ.
Đường điện, bảng điện mắc nổi.
Luồn lách trong những tải hàng hóa bông vải sợi.
Bởi vì là Tam Hiệp thì là xã làng nghề.
Nhưng nó chưa có cái khu công nghiệp sản xuất tập trung.
Vẫn hoạt động mang tính chất là bột phát nhỏ lẻ.
Và đặc thù là những cái hộ liền kề kết hợp ở sản xuất.
Và kinh doanh. Về cái đặc thù cái sản xuất làng nghề ở địa phương.
Thì nó là cái chất liệu.
Thì là những cái chất liệu dễ cháy.
Và cái nguy cơ tiềm ẩn thì luôn luôn cao.
Qua đợt tổng kiểm tra rà soát về an toàn phòng cháy chữa cháy kéo dài 60 ngày.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã chỉ ra hàng loạt những tồn tại thiếu sót.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy tại các hộ kinh doanh nhỏ lẻ ở các làng nghề.
Đồng thời đình chỉ và tạm đình chỉ hàng loạt cơ sở kinh doanh sản xuất tự phát.
Tiềm ẩn nguy cơ cao về cháy nổ.
Qua đợt kiểm tra vừa chúng tôi hiện nay đã tổng kiểm tra rà soát.
Là kiểm tra 100% các cơ sở thuộc diện quản lý.
Và qua kiểm tra cũng đã xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Đặc biệt là những cái hành vi vi phạm mà dẫn đến cháy, cháy chết người.
Ví dụ như là liên quan đến vấn đề không đảm bảo về lối thoát nạn.
Không đảm bảo về hệ thống điện sử dụng nguồn lửa nguồn nhiệt.
Không đảm bảo về việc trang bị các phương tiện chữa cháy tại chỗ.
Đây là những hành vi vi phạm mà có thể dẫn đến cháy và cháy chết người.
Qua những bài học thực tế vừa qua.
Chúng tôi kết hợp với công tác xử lý, chúng tôi kết hợp công tác tuyên truyền.
Để nâng cao nhận thức của người dân, đồng thời là cũng đẩy mạnh cái.
Phong trào xây dựng toàn dân tham gia phòng cháy cháy.
Xây dựng các mô hình như tổ liên gia an toàn phòng cháy.
Các vụ cháy nổ có nguyên nhân.
Do chập cháy hệ thống điện luôn chiếm đến 70.
Thời điểm cuối năm khi nhu cầu tiêu thụ điện tăng cao.
Cũng kéo theo nguy cơ cháy nổ do chập cháy điện lớn hơn.
Mục Bạn nên biết hôm nay sẽ về nội dung hướng dẫn sử dụng điện an toàn.
Sự cố về điện là nguyên nhân gây ra hàng trăm vụ cháy nổ hàng năm.
Để tránh cháy nổ, cần lựa chọn dây dẫn đủ tải.
Lắp Automat, cầu chì phù hợp với công suất sử dụng cho toàn bộ hệ thống điện trong gia đình.
Và cho từng thiết bị tiêu thụ công suất lớn.
Thường xuyên kiểm tra, thay thế, sửa chữa thiết bị bảo vệ và dây dẫn.
Không cắm nhiều thiết bị tiêu thụ công suất lớn vào cùng một ổ cắm.
Không để vật liệu dễ cháy gần bảng điện, ổ điện, bóng điện.
Cẩn thận khi sử dụng thiết bị đốt nóng như bếp điện, ba la.
Ngắt các thiết bị điện không cần thiết trước khi đi ngủ hoặc ra khỏi nhà.
Sử dụng điện an toàn để bảo vệ gia đình bạn.
Một hành động nhỏ đó là trước lúc đi ngủ.
Mỗi người dân hãy kiểm tra lại các thiết bị điện trong gia đình.
Trong cơ sở sản xuất đã đảm bảo an toàn hay chưa.
Việc nhỏ nhưng đem lại lợi ích lớn trong việc phòng ngừa cháy nổ.
Do nguyên nhân chập cháy điện.
Thời lượng phát sóng chương trình Alo 114 tuần này xin được khép lại tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình lần sau.